Bắt đầu từ ngày hôm nay mùng 2 tháng 6 đến hết ngày mùng 5 tháng 6, đại lễ Bạch Kim của nữ hoàng Anh Elizabeth đệ nhị sẽ diễn ra.
Và đến thời điểm này thì các công đoạn cuối cùng đã được hoàn tất.
Đại lễ Bạch Kim là sự kiện kỷ niệm 70 năm ngày nữ hoàng Elizabeth đệ nhị lên ngôi, được tổ chức trong 4 ngày với nhiều chương trình đặc sắc.
Sân khấu và chỗ ngồi bên ngoài cung điện Buckingham đang dần được hoàn thiện.
Những người hâm mộ hoàng gia đầu tiên cũng đã bắt đầu đến đây dù trời mưa, trong số đó có cả du khách đến từ Mỹ và Canada.
Nữ hoàng Elizabeth đệ nhị là nguyên thủ quốc gia của Liên hiệp Vương quốc Anh và Bắc Ireland và là người đứng đầu Giáo hội Anh.
Bà cũng là người trị vì ngai vàng lâu nhất trên thế giới.